Vào khoảng 13 h 15 phút ngày hôm nay, ngày 28 tháng 1, đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một căn nhà 4 tầng trên phố Hàng Nón, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng các lực lượng chức năng khẩn trương có mặt tại hiện trường, triển khai công tác cứu hỏa.
Ngọn lửa phát ra tại tầng cao nhất của tòa nhà 4 tầng trên phố Hàng Nón, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, chủ nhà đang làm lễ cúng ông Công ông Táo.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Hoàn Kiếm đã điều động 4 xe cứu hỏa cùng gần 20 chiến sĩ có mặt tại hiện trường tiến hành dập lửa và sau khoảng 20 phút, đám cháy đã được khống chế.
Cho đến thời điểm hiện tại, không có thiệt hại nào về người. Tuy nhiên, người dân cần hết sức cẩn thận trong việc hóa vàng những ngày lễ Tết như thế này.